Còn tại Hà Nội vào sáng sớm nay đã xảy ra cháy một xưởng sản xuất với lửa và khói bốc cao trong khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh. Diện tích nhà xưởng nơi phát cháy khoảng 5.000 m2.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vào tầm 6 giờ 30 tại xưởng thuộc công ty hệ thống năng lượng Việt Nam đã xuất hiện cháy.
Theo người dân, ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng, khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nói tóm lại là mức độ đám cháy này thì sự cố thì nó không biết trước được.
Thế thì sau khi phát hiện cháy thì nói chung là ngọn lửa lan quá nhanh.
Từ lúc sáng từ 6 giờ 30 ấy, là nó cháy từ đầu xưởng bên kia.
Xong rồi khoảng 30 phút sau thì nó cháy sang đầu bên này là cháy rất là to.
Lúc đấy là lực lượng chữa cháy sang cũng rất là đông.
Và triển khai chữa cháy luôn.
Tôi thấy là đám cháy này rất là nghiêm trọng, cháy to.
Trung tâm chỉ huy công an thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục phương tiện chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc ba đơn vị.
Công an huyện Mê Linh, Công an huyện Sóc Sơn và khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội nhanh chóng đến hiện trường.
Vụ cháy xuất phát từ nhà kho lan sang xưởng sản xuất.
Do đặc thù là xưởng nhựa sản xuất đồ chơi trẻ em, vì vậy vật liệu cháy trong kho rất là lớn.
Và cháy sản sinh ra rất nhiều khói, nên việc tiếp cận khu vực chữa cháy có nhiều khó khăn.
Vụ cháy nó là cái vật liệu dễ cháy và nhà ở đây là nhà khung tiền thép có xây tường gạch bao quanh.
Thế thì chính vì vậy mà cái khả năng sụp đổ cấu kiện công trình khi mà chúng ta chữa cháy trong điều kiện lâu dài.
Đấy là điều đương nhiên.
Và ở đây tại hiện trường chúng ta đã thấy cái sự sụp đổ.
Một phần nào đó và chúng tôi đã quyết định dùng cái phương tiện hữu hiệu như là máy xúc, máy ủi.
Để chúng tôi sẽ thay cái sức người để phá dỡ một phần cấu kiện, chúng ta tiếp cận ở bên trong để chúng ta chữa cháy.
Khoảng 9 giờ 30, lực lượng chức năng đã khống chế đám cháy để tránh cháy lan sang khu văn phòng.
Nguyên nhân ban đầu chúng tôi chưa đánh giá được, nhưng về cái diện tích đám cháy là cái nhà xưởng khoảng 5.000 m.
Với tổng diện tích trên cái khu vực của cái lô thứ 13 này là gần 5 hecta.
Trong khi đó là giữa đây một nhà xưởng và có một nhà xưởng nhà điều hành.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã trong quá trình cháy cháy nhà xưởng.
Sau khi đó chúng tôi đã cho chống cháy lan và cho tách cháy toàn bộ khu vực ở ngoài.
Khỏi cháy sang khu nhà điều hành và toàn bộ khu nhà xưởng.
Đến bây giờ thì báo cáo đồng chí là như các đồng chí biết là tại hiện trường này là các đội phòng cháy chữa cháy của các đơn vị địa phương cũng đã tạo điều kiện giúp đỡ.
Và hiện nay các họng nước liên quan khu công nghiệp chúng tôi cũng đảm bảo.
Mà hiện nay cũng đang tiến hành.
Và đến tại thời điểm này thì như thông tin báo cáo của cơ sở thì cũng không có người mắc kẹt ở trong đám cháy.
Và 100% anh em cán bộ chiến sĩ đang chữa cháy thì đều an toàn.
Đây là cái thông tin ban đầu của vụ cháy.
Cũng trong sáng nay, một xưởng sản xuất mút xốp tại xã Minh Chí, huyện Sóc Sơn cũng đã cháy.
Với thời tiết còn nắng nóng như hiện nay, lực lượng chức năng cũng yêu cầu người dân.
Các doanh nghiệp chủ động trong công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế mức thấp nhất về cháy nổ có thể xảy ra.
Đối tượng Nguyễn Duy Mạnh trú tại thôn Hàng Hải, xã Gung Ré, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đang bị công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Truy nã về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi vừa bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Duy Mạnh khai nhận vào năm 2018.
Mạnh có tình cảm yêu đương nam nữ với một em gái sinh năm 2005.
Tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Ngày 25 tháng 9 năm 2018, Mạnh rủ bạn gái vào nhà nghỉ.
Tại phường Trà Bá, thành phố Pleiku.
Sau đó gia đình của bạn gái này đã trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Quá trình xác minh, đối tượng Mạnh bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị công an thành phố Pleiku ra quyết định truy nã.
Mạnh bỏ trốn đến ngày 5 tháng 8 năm 2022 thì trở về địa phương.
và bị công an huyện Di Linh bắt giữ.
Hiện công an huyện Di Linh đã lập hồ sơ ban đầu.
Và tiến hành bàn giao hồ sơ cùng đối tượng bị truy nã.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Mạo danh cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Để đăng tải, phát tán thông tin giả mạo sai sự thật.
Nguyễn Quốc Huy, trú tại phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị xử lý hành chính.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, Huy lập tài khoản Facebook.
Sử dụng ảnh đại diện là hình chụp của một cán bộ công an phường Vĩ Dạ.
Đối tượng đã sử dụng tài khoản Facebook này.
Đăng tải bài viết vào nhóm có tên là Bướm đêm thành phố Huế.
Và để lại một số bình luận với mục đích đe dọa người khác.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 3.750.000 đồng đối với Nguyễn Quốc Huy.
Về hành vi giả mạo tổ chức cá nhân và phát tán thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cũng với hành vi cung cấp thông tin và đăng tải thông tin sai sự thật.
Trên mạng xã hội, Nguyễn Thị The, trú tại thành phố Cà Mau.
Đã bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau.
Mời làm việc và công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Theo hồ sơ, vào ngày 4 tháng 8, Nguyễn Thị The đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Mang tên Mai Vàng đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến hóa đơn tiền đồ ăn.
Tại một quán ăn thuộc ấp Mũi, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Thông tin cho rằng mình bị chặt chém tại quán ăn này.
Tại buổi làm việc, Nguyễn Thị The đã thừa nhận đăng thông tin không chính xác.
Và thừa nhận sai phạm. Với hành vi trên, Nguyễn Thị The bị xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận đang tìm bị hại trong vụ án sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Do bị can Phan Văn Trí trú tại tỉnh Gia Lai, nơi cư trú là quận Bình Thạnh.
Và đồng bọn thực hiện với thủ đoạn rất tinh vi.
Trước đó vào tháng 6 năm 2022, qua công tác nắm tình hình.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hcm.
Phát hiện nhóm đối tượng có dấu hiệu sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook, sau đó nhắn tin mượn tiền và chiếm đoạt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đơn vị xác định nhóm đối tượng trên do Phan Văn Trí cầm đầu.
Trí đã lợi dụng nhu cầu của một số người, đặc biệt là những người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội như ca sĩ, diễn viên.
Đối tượng quảng cáo trên mạng xã hội về việc có khả năng làm dịch vụ tích xanh cho tài khoản Facebook.
Một tính năng mà Facebook dùng để xác thực và khẳng định Facebook cá nhân, fanpage là chính chủ.
Khi có khách đặt làm tích xanh, các đối tượng yêu cầu khách hàng phải cung cấp thông tin như tên đăng nhập.
Mật khẩu, địa chỉ email, hình ảnh giấy tờ tùy thân như chứng minh nhân dân, căn cước công dân, bằng lái xe.
Khi có thông tin đăng nhập tài khoản Facebook của khách hàng.
Các đối tượng đã nhắn tin cho bạn bè trong danh bạ Facebook của nạn nhân để mượn tiền.
Tại cơ quan công an, Phan Văn Trí thừa nhận với thủ đoạn trên.
Trí cùng đồng bọn đã chiếm đoạt tài khoản Facebook của một người để nhắn tin mượn và chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền hơn 200 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an đã xác định có khoảng hơn 20 người là nạn nhân của nhóm này.
Nghe tiếng nổ lớn, người dân hốt hoảng chạy ra thì phát hiện vụ cháy xảy ra tại cửa hàng Mẹ và Bé.
Phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Ngay lập tức, lực lượng cứu hỏa đã có mặt sau khi nhận tin báo cháy và vụ cháy vừa xảy ra vào đêm qua.
Phía sau cửa hàng còn có nhiều phòng trọ đang được chủ nhà cho thuê.
Nghe hô hoán, ba người ở trọ, một nhân viên cùng con của chủ cửa hàng hốt hoảng bỏ chạy ra ngoài thoát khỏi đám cháy kịp thời.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 5 xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa.
Đến 20 h 45 phút đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi toàn bộ hàng hóa trong cửa hàng.
Và nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Hai đối tượng chú tỉnh Lai Châu vừa bị lực lượng công an bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng Lù Văn Võ và Lò Văn Ngân khai nhận đã chung tiền sang tỉnh Điện Biên.
Mua ma túy của một đối tượng chưa rõ danh tính để mang về Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ. Tang vật thu giữ.
Gồm hai bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây tình hình về tội phạm ma túy có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhất là tại các khu trung cư.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự riêng tư tách biệt của từng căn hộ để xâm nhập và ẩn nấp hoạt động.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Phóng sự sau sẽ phản ánh rõ hơn về thực trạng này.
Cuối tháng 5 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Ở trung cư Ecoline Riverside thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, chú huyện Tuy Phước.
Thuê tầng 8 của trung cư để làm nơi mua bán ma túy cho các con nghiện ở trung cư này.
Ngoài ra, Nguyễn Thành Trung và đồng bọn còn sử dụng mạng xã hội Zalo để nhận đơn từ khách hàng.
Sau đó đi giao hàng tại các địa điểm mà khách có nhu cầu.
Còn đây là đối tượng Lê Hồ Kiều, 19 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng khai nhận đã lựa chọn trung cư để sử dụng ma túy vì tại đây kín đáo và an toàn.
So với khu dân cư, việc phòng ngừa tội phạm tại các trung cư gặp nhiều thuận lợi do có lực lượng bảo vệ chuyên trách.
Lại có nhiều trang thiết bị hiện đại và camera giám sát.
Song hạn chế lớn nhất tại các khu vực này chính là sự riêng tư, tách biệt của từng căn hộ.
Lợi dụng điều này, các đối tượng ma túy luôn tìm cách xâm nhập vào các khu trung cư để hoạt động.
Để đấu tranh, từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát ma túy.
Đã chủ động tăng cường các biện pháp, triệt xóa 10 vụ, khởi tố 42 đối tượng ma túy.
Lợi dụng các trung cư để hoạt động, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian đến đây nhận định thì tội phạm và tệ nạn ma túy lợi dụng các căn hộ là chung cư để mà hoạt động.
Sẽ tiếp tục có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Lực lượng công an thành phố sẽ tăng cường công tác đấu tranh mạnh với các loại tội phạm và tệ nạn ma túy.
Lợi dụng các cái căn hộ trên địa bàn thành phố để mà hoạt động, tăng cường công tác.
Xử lý đối với các đối tượng sử dụng ma túy.
Nếu đủ điều kiện thì sẽ lập hồ sơ đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Theo đúng quy định của luật phòng chống ma túy.
Xem đây là một trong những giải pháp hiệu quả để mà làm giảm tình trạng người sử dụng ma túy.
Tội phạm ma túy được xem là cái gốc của các loại tội phạm.
Nó không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mà còn tác động xấu đến xã hội.
Thời gian tới, chắc chắn các đối tượng ma túy sẽ còn có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn.
Vì thế, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì sự cảnh giác, ý thức trách nhiệm của mỗi người dân là hết sức cần thiết.
Nhằm ngăn ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm nguy hiểm này.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng chuyên làm giả các loại giấy tờ lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai đối tượng là Đỗ Trung Kiên, chú thị trấn Ea Drang và Nguyễn Thành Long, chú huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an xác định các loại giấy tờ mà hai đối tượng làm giả.
Chủ yếu là các loại bằng cấp, chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Khám xét nơi ở của các đối tượng đã thu giữ 3 máy tính, 2 máy in màu, một máy ép nhựa dẻo.
Gần 300 thẻ nhựa có in chữ giấy phép lái xe cùng hàng trăm loại giấy tờ tài liệu liên quan.
Tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Nguyễn Minh Vương, chú xã Hội An Đông, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cướp giật tài sản.
Thông tin từ cơ quan điều tra, do thua cờ bạc nên Vương nảy sinh ý định đi lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào khoảng 11 h ngày 2 tháng 5, Vương đã mượn xe ô tô biển kiểm soát 67L2 23223 của một người bạn.
Rồi đem đi cầm cố với giá 22 triệu đồng. Sau đó biết mình bị lừa, Vương nên nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố cáo.
Vào ngày 17 tháng 5, Vương bị bắt quả tang khi thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với hai đối tượng là Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường, chú tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi đánh bạc.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào cuối tháng 7, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Cường có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề của Nam.
Với số tiền gần 13 triệu đồng. Sau đó Nam tiếp tục bán phơi đề trên của Cường và phơi đề khác của Nam.
Cho một đối tượng Nga chưa rõ lai lịch với số tiền gần 19 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an còn phát hiện Nam và Cường cho nhiều người dân trên địa bàn hai huyện Long Thành và Nhân Trạch.
Vai lãi nặng với tổng số tiền 370 triệu đồng, lãi suất từ 182 đến 365% một năm, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Hiện công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại tỉnh Bến Tre nổi lên tình trạng nhiều người không vay tiền nhưng vẫn bị đòi nợ kiểu khủng bố.
Bị hại và bạn bè người thân liên tục bị các đối tượng xấu điện thoại, nhắn tin quấy phá và đe dọa.
Một số người còn bị cắt ghép ảnh đưa lên mạng xã hội với các nội dung vu khống, phản cảm, gây ảnh hưởng đến cuộc sống, uy tín và danh dự của bản thân cũng như là gia đình.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên.
Nhiều tháng nay, cuộc sống và công việc của người phụ nữ này hoàn toàn bị xáo trộn bởi khoản nợ từ trên trời rơi xuống.
Số tiền không lớn nhưng cách đòi nợ kiểu khủng bố của những kẻ cho vay làm chị điêu đứng.
Mỗi ngày, chị và gia đình nhận được hàng chục cuộc điện thoại chửi bới, hăm dọa, yêu cầu phải trả số tiền mà chị không hề vay.
Để gia tăng áp lực, bọn chúng còn cắt ghép hình ảnh của chị gửi đến cơ quan, bạn bè và tung lên mạng xã hội kèm theo những lời lẽ lăng mạ vu khống.
Những hành động khủng bố liên hoàn này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, danh dự của bản thân, gia đình và cơ quan nơi chị đang công tác.
Cái số tiền nó đòi thì không có nhiều, cũng 1-2 triệu.
Rồi 3-4 triệu. Nhưng mà điện em rồi điện người thân rất là nhiều phiền phức.
Rồi cắt ghép hình ảnh bôi nhọ danh dự này nọ các kiểu.
Kiểu giống như là nó cứ tung hình để nó ép mình phải trả tiền.
Người đàn ông này ở xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự như người phụ nữ trên.
Hơn một tháng nay, anh thường xuyên bị khủng bố bởi những kẻ đòi nợ.
Bọn chúng cũng liên tục gọi điện thoại, nhắn tin cho anh.
Gia đình, bạn bè, đồng nghiệp để đe dọa và tung nhiều thông tin bịa đặt lên mạng xã hội nhằm gây áp lực buộc anh phải trả nợ.
Cá nhân anh khẳng định bản thân không hề vay khoản nợ này.
Hành động vu khống của những kẻ đòi nợ đã ảnh hưởng rất lớn đến uy tín, danh dự của anh.
Sự việc đã được nạn nhân trình báo với cơ quan công an với mong muốn tìm ra thủ phạm.
Minh oan cho bản thân và làm sáng tỏ những kẻ tự nhận là bên cho vay, giàn dựng nhằm mục đích trục lợi.
Những hành vi này thì theo cá nhân tôi thì làm ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của tôi cũng như gia đình, bạn bè, người thân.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
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, những nạn nhân không vay tiền mà vẫn bị đòi nợ có thể rơi vào một trong hai trường hợp.
Thứ nhất là đã cung cấp thông tin cá nhân để vay tiền qua app hay mua hàng trả góp.
Từ đó đối tượng xấu có thể truy xuất vào danh bạ điện thoại và tài khoản mạng xã hội để thực hiện các hành vi khủng bố tinh thần.
Gây sức ép buộc nạn nhân phải trả nợ, cho dù những khoản vay trước đây đã thanh toán đầy đủ.
Trường hợp thứ hai là nạn nhân mất giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân bị đối tượng xấu nhặt được.
Hoặc các đối tượng thu thập những giấy tờ này của một số người thiếu cảnh giác đăng trên mạng xã hội.
Và sử dụng để vay tiền qua app mà bản thân bị hại không hề hay biết.
Hiện tại có rất nhiều ứng dụng cho vay tiền online, chỉ cần chụp hai mặt căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Là có thể thực hiện hợp đồng vay tiền.
Vì vậy, các đối tượng xấu thường tìm cách lấy thông tin cá nhân của người khác để vay tiền qua app.
Và số tiền này tự dưng sẽ trở thành nợ của người đã bị lấy thông tin cá nhân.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
Yêu cầu bên cho vay cung cấp hợp đồng chứng minh là mình có vay tiền.
Lưu lại các tin nhắn có nội dung đe dọa đòi nợ.
Quay phim ghi âm cuộc gọi đòi nợ.
Chụp lại giao diện màn hình, sau đó đăng tải lên trang thông tin cá nhân của mình.
Và thông báo cho bạn bè và mọi người biết nội dung trên là vu khống và bịa đặt.
Chặn các cuộc gọi và tin nhắn.
Từ các số làm phiền không có trong danh bạ của mình.
Lưu lại các tài liệu chứng cứ trên và làm đơn trình báo đến cơ quan công an để được hướng dẫn xử lý.
Theo Bộ luật Hình sự sửa đổi năm 2017, hành vi đe dọa, khủng bố tinh thần, vu khống người khác.
Bị ép buộc trả một khoản nợ khống có thể cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản với khung hình phạt đến 20 năm tù.
Trường hợp nhằm mục đích xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự của người khác.
Thì có thể cấu thành tội làm nhục người khác.
Có khung hình phạt đến 5 năm tù.
Ngoài ra, hành vi bịa đặt hoặc lan truyền những điều biết rõ là sai sự thật.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Sẽ cấu thành tội vu khống với mức phạt đến 7 năm tù.
Tùy theo tính chất, mức độ của hành vi vu khống và hậu quả xảy ra.
Để phòng tránh và hạn chế hậu quả xảy ra cho bản thân.
Mọi người cần chú ý bảo mật thông tin cá nhân và kịp thời trình báo cơ quan công an.
Để được hướng dẫn xử lý khi xảy ra sự việc.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngộ độc rượu khiến 8 người thương vong xảy ra vào ngày 5 tháng.
Trên địa bàn tp Hcm, công an tp Thủ Đức đang phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Tiến hành kiểm tra một cửa hàng tạp hóa được xác định là bán rượu mà 8 sinh viên uống bị ngộ độc.
Cửa hàng tạp hóa bán rượu này được xác định nằm trên địa bàn phường Phước Long B.
Công an tp Thủ Đức và các đơn vị liên quan đã đến cửa hàng tạp hóa.
Để khám nghiệm. Lực lượng chức năng sẽ tiến hành khám xét thu giữ các mẫu rượu.
Và vật dụng liên quan để phục vụ công tác xét nghiệm, truy nguồn gốc rượu.